Các bạn đang theo dõi những thông tin cập nhật mới nhất về tình hình dịch Covid-19 trên kênh YouTube.
Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Quý vị và các bạn thân mến, liên quan đến vụ việc bí thư huyện ủy Cô Tô bị tố hiếp dâm cấp dưới.
Vào ngày 12 tháng 11, sau 2 ngày tiếp nhận đơn tố cáo của nạn nhân, ông Lê Hùng Sơn đã bị đình chỉ công tác.
Và mới đây, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh đã chỉ đạo đình chỉ công tác, xem xét thi hành kỷ luật bí thư.
Đề nghị khai trừ ra khỏi Đảng Chủ tịch UBND huyện Cô Tô, ông Lê Hùng Sơn, sau khi nhận được đơn phản ánh của người dân.
Liên quan thông tin cho rằng huyện ủy Cô Tô có báo cáo đề nghị khai trừ ra khỏi đảng.
Đối với ông Lê Hùng Sơn, Bí thư huyện ủy Cô Tô, đang bị đình công tác.
Trao đổi với báo chí, lãnh đạo huyện Cô Tô cho biết huyện này chưa có báo cáo đề xuất xử lý cụ thể đối với ông Sơn.
Theo lãnh đạo huyện Cô Tô, huyện này chỉ có báo cáo đề nghị Tỉnh ủy Quảng Ninh xác minh, làm rõ và xử lý đối với ông Sơn.
Ở thời điểm sau khi nhận được đơn tố cáo của công dân.
Trước đó, Ban Thường vụ huyện ủy Cô Tô đã có báo cáo gửi Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh xem xét hình thức kỷ luật khai trừ đảng.
Đối với ông Lê Hùng Sơn, bí thư kiêm chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện này.
Ông Đặng Quang Ngạn, Phó Bí thư Thường trực huyện ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân huyện Cô Tô cho biết.
Ban Thường vụ huyện ủy Cô Tô đang phối hợp với các cơ quan chức năng tỉnh xác minh, làm rõ sự việc của ông Lê Hùng Sơn.
Bí thư huyện ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện bị đình chỉ công tác do có đơn tố cáo cưỡng hiếp một cán bộ nữ.
Tuy nhiên, ông Ngạn cho biết, đến nay cơ quan chức năng vẫn chưa có kết luận chính thức về vụ việc này.
Đồng thời, Ban Thường vụ Huyện ủy Cô Tô cũng có báo cáo và đề xuất Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh xem xét.
Xử lý kỷ luật ông Lê Hùng Sơn nếu ông Sơn có sai phạm.
Trước đó, huyện ủy Cô Tô đã có báo cáo gửi tỉnh ủy Quảng Ninh đề nghị tạm đình chỉ công tác chức vụ bí thư.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện đối với ông Sơn để phục vụ công tác điều tra việc ông này bị tố cáo hiếp dâm một nhân viên nữ tên H.
Ngay sau khi ông Sơn bị đình chỉ công tác, cơ quan có thẩm quyền của tỉnh Quảng Ninh đã có quyết định phân công tạm thời cán bộ điều hành tạm thời huyện ủy và Ủy ban Nhân dân huyện Cô Tô.
Theo đó, ông Đặng Quang Ngạn, Phó Bí thư Thường trực huyện ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân huyện Cô Tô, tạm thời điều hành các hoạt động của huyện ủy.
Ông Vũ Văn Hiển, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân huyện Cô Tô, tạm thời điều hành các hoạt động của Ủy ban Nhân dân huyện Cô Tô.
Trước đó, huyện ủy Cô Tô đã có báo cáo gửi tỉnh ủy Quảng Ninh đề nghị tạm đình chỉ công tác chức vụ bí thư.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện đối với ông Sơn để phục vụ công tác điều tra việc ông này bị tố cáo hiếp dâm một nhân viên tên H.
Đến nay, huyện Cô Tô đã tổ chức 5 cuộc họp các cấp từ chi bộ văn phòng, đảng ủy khối đoàn thể, ủy ban kiểm tra huyện ủy, ban thường vụ huyện ủy, ban chấp hành huyện ủy Cô.
Cuộc họp lấy ý kiến và bỏ phiếu đều có tỷ lệ tán thành cao với việc đề nghị cấp trên khai trừ đảng ông Lê Hùng Sơn.
Đây là sự việc ảnh hưởng rất lớn đến dư luận xã hội, nhân dân về hình ảnh một cán bộ lãnh đạo giữ chức vụ quan trọng tại một địa phương.
Đặc biệt từ trước đến nay chưa từng xảy ra sự việc tương tự đối với một lãnh đạo giữ chức vụ như vậy.
Cán bộ huyện Cô Tô nói và cho biết, trước đó huyện đã làm việc 2 ngày với đoàn công tác của Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy Quảng Ninh về sai phạm của ông Sơn.
Đến thời điểm hiện tại, huyện chưa nhận được văn bản thông báo kết luận kiểm tra của Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy đối với vụ việc của ông Sơn.
Còn sự việc có xảy ra như trong đơn tố cáo của bà M hay không phải phụ thuộc vào kết luận của cơ quan điều tra, vị này nói.
Vẫn theo lãnh đạo huyện Cô Tô, sau khi sự việc xảy ra, chị H đã nghỉ làm.
Ông Sơn cũng đã rời khỏi huyện đảo Cô Tô sau khi có quyết định đình chỉ công tác vào hôm 12 tháng 11.
Theo đại diện công an huyện Cô Tô, nạn nhân và người thân đã tố cáo ông Lê Hùng Sơn.
Có hành vi hiếp dâm chị H sau khi tham dự buổi tiệc tại huyện.
Công an huyện Cô Tô tiếp nhận, bảo vệ hiện trường và báo cáo công an tỉnh Quảng Ninh.
Mọi công tác điều tra đều do công an tỉnh chủ trì, công an huyện Cô Tô chỉ có trách nhiệm phối hợp điều tra.
Mọi thông tin kết luận cuối cùng sẽ do công an tỉnh công bố, cán bộ này nói.
Nạn nhân cũng đang rất bức xúc vì hình ảnh cá nhân và gia đình đang bị đưa lên mạng xã hội.
Trực tiếp tôi đến làm công tác tư tưởng, động viên nạn nhân và gia đình, đại diện công an huyện Cô Tô chia sẻ.
Công an đang rà soát, triệu tập một số cá nhân có hành vi tung tin thất thiệt, đưa hình ảnh của nạn nhân lên mạng xã hội.
Ông Lê Hùng Sơn sinh ngày 3 tháng 9 năm 1982, quê quán tỉnh Già, Thanh Hóa.
Có trình độ cử nhân kinh tế, cử nhân ngoại ngữ, tiến sĩ.
Trước khi giữ chức bí thư huyện ủy, chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Cô Tô và bị đình chỉ.
Ông Sơn đã trải qua các cương vị.
Công tác như cán bộ phòng thương mại du lịch, Sở Kế hoạch và Đầu tư Quảng Ninh.
Thư ký Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh, Phó phòng xây dựng cơ bản.
Hàm trưởng phòng xây dựng cơ bản, Phó Giám đốc Trung tâm Hành chính công tỉnh Quảng Ninh.
Phó Bí thư Tỉnh đoàn, Bí thư Tỉnh đoàn Quảng Ninh.
Vào ngày 12 tháng 11, sau khi nhận được đơn tố cáo của công dân đối với ông Lê Hùng Sơn.
Tỉnh ủy viên, bí thư huyện ủy kiêm chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Cô Tô về hành vi cưỡng hiếp.
Tỉnh Quảng Ninh đã họp và quyết định đình chỉ công tác đối với ông này.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh cũng giao Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy tiến hành kiểm tra.
Xem xét đề nghị thi hành kỷ luật đối với ông Lê Hùng Sơn vì có biểu hiện tiêu cực.
Vi phạm phẩm chất, đạo đức, lối sống, vi phạm trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên.
Nhất là cán bộ chủ chốt, người đứng đầu các cấp vi phạm những điều đảng viên không được làm.
Đồng thời giao tổ chức đảng, các cơ quan chức năng, bảo vệ pháp luật chỉ đạo nghiên cứu nội dung đơn tố cáo của công dân.
Về hành vi cưỡng hiếp của đồng chí Lê Hùng Sơn, khẩn trương vào cuộc điều tra xem xét.
Sớm có kết luận cụ thể về vụ việc và xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật nếu có.
Thời gian gần đây, dư luận hết sức quan tâm đến vụ việc của ông Lê Hùng Sơn.
Bí thư huyện ủy kiêm Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Cô Tô, tỉnh Quảng Ninh.
Bị tố cáo có hành vi hiếp dâm, hiện đã bị đình chỉ công tác.
Tỉnh Quảng Ninh giao tổ chức đảng và các cơ quan chức năng bảo vệ pháp luật.
Chỉ đạo nghiên cứu nội dung đơn tố cáo của công dân về hành vi cưỡng hiếp của ông Lê Hùng Sơn.
Khẩn trương vào cuộc điều tra, xem xét, sớm có kết luận cụ thể về vụ việc và xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng vừa ký quy định số 37 vào ngày 25 tháng 10 năm 2022.
Về những điều đảng viên không được làm để tăng cường kỷ cương, kỷ luật của đảng.
Và giữ gìn phẩm chất chính trị đạo đức, cách mạng, tính tiền phong, gương mẫu của đảng viên.
Nếu điều tra ra đúng là ông Lê Hùng Sơn có hành vi như tố cáo thì vị này vi phạm điều 18.
Tổ chức tham gia đánh bạc dưới mọi hình thức, sử dụng các chất ma túy, sử dụng rượu bia không đúng quy định.
Hoặc đến mức bê tha và có các tệ.
Nạn xã hội khác. Mà như thế thì đình chỉ công tác là chưa đủ.
Cần chuyển hồ sơ cho công an khởi tố theo pháp luật.
ngoài nó cạn có estado
Ngoài ra, theo báo chí thông tin thì khả năng vị này còn vi phạm Nghị định 117 năm 2020.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế.
Được Chính phủ ban hành ngày 28 tháng 9 năm 2020, hiệu lực thi hành từ ngày 15 tháng 11 năm 2020.
Và Luật phòng chống tác hại của rượu bia năm 2019 được Quốc hội khóa 14 kỳ họp thứ bảy.
thông qua ngày mười bốn tháng sáu năm hai nghìn mười chín hiệu lực thi hành từ ngày một tháng một năm hai nghìn hai mươi
Vì ép buộc người khác uống rượu bia.
Nếu tỉnh Quảng Ninh vẫn trong tình trạng giãn cách để phòng chống dịch COVID-19.
Thì còn khả năng vi phạm việc thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16.
Ngày 31 tháng 3 năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ.
Mạng xã hội xuất hiện nhiều bình luận về vụ việc này, có ý kiến viết.
Có câu nói, quyền lực dễ làm tha hóa con người. Phải chăng do ở xa đất liền?
Thiếu sự giám sát của cơ quan chức năng cấp trên nên có tâm lý ít nhiều buông thả.
Hay là việc giám sát của quần chúng lâu nay chưa có cơ chế và công cụ giám sát hữu hiệu.
Cơ quan chức năng của Quảng Ninh rất cần làm rõ hành vi của ông Lê Hùng Sơn.
Xác định chính xác các hành vi vi phạm để xử lý nghiêm.
Một người khác chia sẻ, nói thẳng đây là biểu hiện của suy thoái đạo đức lối sống.
Hành vi của ông Sơn xấu hổ lắm.
Dù gì đi nữa cũng thật đáng tiếc, một cán bộ được đào tạo đầy đủ.
Còn trẻ mà đánh mất mình.
Để những người này tiếp tục đứng trong hàng ngũ của đảng.
Thì uy tín của đảng sẽ thiệt hại biết chừng nào.
Thưa quý vị và các bạn, hiện tại vụ việc vẫn đang tiếp tục được điều tra, xác minh làm rõ.
Cơ quan chức năng vẫn chưa có kết luận chính thức về việc ông Lê Hùng Sơn.
Bí thư huyện ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Cô Tô, Quảng Ninh bị tố cáo có hành vi hiếp dâm cán bộ nữ.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới nhất về vụ việc.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.